Ngày 10 tháng 10, Ngân hàng Thế giới đã tổ chức cuộc họp trực tuyến công bố báo cáo cập nhật kinh tế Đông Á-Thái Bình Dương.
Theo tổ chức này, tăng trưởng của cả khu vực Đông Á-Thái Bình Dương sẽ giảm trong năm 2020.
Việt Nam cũng không nằm ngoài xu hướng này.
Còn năm 2019, World Bank giữ nguyên mức dự báo tăng trưởng của Việt Nam ở mức 6,6.
Cụ thể, tăng trưởng tại các nền kinh tế đang phát triển khu vực Đông Á Thái Bình Dương sẽ giảm từ 6,3% trong năm 2000.
Xuống còn 5,8% trong năm 2019 do tăng trưởng xuất khẩu và các hoạt động chế biến chế tạo giảm đồng loạt.
Với Việt Nam, World Bank giữ nguyên dự báo của lần công bố trước với mức tăng trưởng duy trì ở mức 6,6% của năm 2019 và giảm xuống 6,5%.
Báo cáo nêu rõ những rủi ro và bất ổn mà tăng trưởng thương mại có thể gây ra cho khu vực.
Việt Nam được khuyến nghị duy trì tinh thần cải cách, tiếp tục tái cơ cấu nền kinh tế để tiếp tục tăng trưởng bền vững. Some would say more, but Oxford Dancer and the Lord Solity
Đồng thời duy trì chính sách tài.